Bão số 7 đã vượt qua đảo Hải Nam.
Trung Quốc đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Gió mạnh nhất trong bão số 7 đã giảm.
Cấp từ 14 xuống cấp 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu.
Bão số 7 đến 2 giờ ngày 19 tháng 10.
Tại trạm đảo Bạch Long Vĩ.
Đo được gió mạnh cấp 9.
Giật cấp 11, đảo Cô Tô có gió mạnh.
Cấp 6, giật cấp 9. Uông Bí.
Bãi Cháy gió mạnh cấp 6 giật cấp 7.
7 đến cấp 8, Cẩm Phả gió mạnh.
Cấp 7 đến cấp 8, Mẫu Sơn.
Gió mạnh đến cấp 8, giật cấp 11.
Hồi 1 giờ ngày 19 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,0 độ.
Vĩ Bắc 109,0 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 210 km.
Về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 10 đến 11.
Tức là từ 90 đến 120 km.
một giờ, giật cấp 12 đến 13.
Dự báo trong khoảng 12 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
đến mười ba h ngày mười chín tháng mười
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ.
Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Trên bờ biển Quảng Ninh, Hải.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 9 đến 10.
Tức là từ 75 đến 100 km.
một giờ, giật cấp 11 đến 12.
Cảnh báo trong đêm nay.
Và đêm mai.
Trong ngày hôm nay và đêm hôm nay.
Sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to.
Trên khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Riêng Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn.
Lượng mưa đo được từ
Đến 250 mm cả đợt.
Vâng, trước những diễn biến bất thường.
Mà cơn bão số 7 có thể gây ra trong ngày hôm qua 18.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác.
Chuẩn bị đối phó với bão.
Tại Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Và Phó Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh.
Phải đảm bảo an toàn cho người dân.
Nhất là thủy lợi và đê điều.
Để giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại.
Do bão gây ra, đồng thời nhanh chóng.
Ổn định lại sản xuất sau bão.
Tại các địa phương trên.
Sau khi đi kiểm tra thực tế.
Phó Thủ tướng đề nghị tập trung sơ tán dân.
Tại những vị trí sung yếu.
Đê biển có thể bị vỡ.
Chẳng chống nhà cửa an toàn.
Tập trung kiểm tra hệ thống hồ đập.
Thủy lợi, thủy điện vận hành an toàn.
Đảm bảo hệ thống điện an toàn.
Trong hoạt động sản xuất.
Giảm thiểu thấp nhất những thiệt hại.
Ngoài ra phải yêu cầu tàu thuyền.
Người dân nuôi trồng thủy sản trên lồng bè.
Khẩn trương về nơi tránh chú bão an toàn.
Hạn chế những thiệt hại đáng tiếc.
Theo thống kê đến chiều tối qua.
Gần 3.600 phương tiện.
Với hơn 11 lao động của Hải Phòng.
Đã về bến neo đậu.
Trên 500 lồng bè thủy sản đã có phương án.
Gia cố chẳng chống.
Tàu vận tải đã rời địa điểm neo đậu.
Để vào khu vực an toàn.
Tại tỉnh Quảng Ninh cũng đã kêu gọi.
Hơn 8.000 tàu thuyền.
Hơn 8.500 ô lồng bè.
Của hơn 1 hộ dân nuôi trồng thủy sản trên địa bàn.
Cũng đã được gia cố chẳng chống.
Người già, trẻ em, phụ nữ được di chuyển vào bờ.
Tỉnh Thái Bình cũng đã kêu gọi 100.
một trăm linh số phương tiện tàu thuyền
Đánh bắt thủy hải sản vào bờ.
Neo đậu tránh chú bão.
Hơn 80% diện tích lúa của tỉnh.
Cũng đã được thu hoạch.
Số diện tích còn lại sẽ được tiếp tục thu hoạch.
Trong ngày hôm nay.
Ngoài ra, do lo ngại bão vào có thể gây nguy hiểm.
Cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn.
Đã chỉ đạo các trường cho học sinh nghỉ học.
Ngày hôm nay, 19 tháng 10.
Để tránh những thiệt hại.
Khi cơn bão số 7 đổ bộ vào Quảng Ninh.
Tiểu đoàn 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Trong ngày hôm qua đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ.
Giúp bà con nông dân.
Phường Nam Khê, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Nơi đơn vị đóng quân khẩn trương thu hoạch.
diện tích lúa mùa hai nghìn mười sáu
Trên cánh đồng lúa.
Thuộc khu Trạp Khê, phường Nam Khê, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
100 cán bộ chiến sĩ.
Tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Chia thành các nhóm nhỏ.
Khẩn trương giúp các hộ dân gặt hái.
Vận chuyển lúa về nhà trước khi cơn bão số 7 đổ bộ.
Chúng tôi đã.
Cử trên 100 cán bộ chiến sĩ.
Ra quân giúp.
Bà con nhân dân trên địa bàn đóng quân.
Gặt hái, gặt lúa.
Và thu hái mùa màng.
Tránh thiệt hại về tài sản.
Ngoài ra thì.
Đơn vị cũng cử.
Trên 20 đồng chí.
Giúp bà con khơi thông dòng chảy.
Tránh ngập úng.
Ở những khu vực trũng thấp.
Với cái tinh thần trách nhiệm.
Của cán bộ chiến sĩ là rất là hăng hái.
Trách nhiệm trong từng cái công việc.
Giúp bà con để tránh thiệt hại.
Về người và của trong cái đợt.
Cơn bão số 7 này.
Toàn phường Nam Khê.
Có 75 hectare trồng lúa mùa.
Trong đó 2 phần 3 diện tích đã đến thời kỳ thu hoạch.
Đến thời điểm này.
Bà con nông dân mới chỉ gặt hái được 1/3 diện tích.
Trước thông tin cơn bão số 7.
Chuẩn bị đổ bộ, các hộ dân đều lo lắng.
Sẽ không kịp thu hoạch diện tích lúa chín.
Của gia đình.
Bây giờ lúa nó chín.
Thì bão đến nơi rồi.
Thì gia đình chúng tôi đi làm từ 3 rưỡi 4 giờ sáng.
Thì có lực lượng.
Thành phố rồi thì có lực lượng.
Bộ đội rồi thì công an.
Đến giúp dân.
Gia đình chúng tôi cũng rất là phấn khởi.
Và rất là mừng.
Và rất là cảm ơn thành phố.
Rồi thì các đơn vị.
Với tinh thần hăng say nhiệt tình.
một trăm linh can bộ chiến sĩ tiểu đoàn
Phối hợp cùng với chính quyền địa phương.
Đã ra quân giúp nhân dân gặt hái lúa chạy bão.
Nhờ đó đến hết chiều ngày 18.
Toàn bộ 55 hectare diện tích lúa mùa chín.
Trên địa bàn phường Nam Khê.
Đã được thu hoạch xong.
Các hộ dân không phải canh cánh nỗi lo thiệt hại lúa do bão.
Thưa quý vị, liên tục trong vòng hơn một tháng.
Trở lại đây, nhiều cơn bão đã đổ bộ.
Và ảnh hưởng đến khu vực miền Trung.
Gây ra nhiều thiệt hại.
Song song với những thiệt hại trực tiếp do bão lũ gây ra.
Là những nỗi lo về sinh kế của ngư dân.
Trong mùa đánh bắt.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Liên tục trong nhiều ngày nay.
Hàng trăm tàu cá của ngư dân từ.
Các địa phương Quảng Ngãi, Bình Định, Đà Nẵng.
Cập vào âu thuyền này để tránh bão.
Thuyền của ông Nguyễn Hữu Nhất.
Ngư dân Bình Định đã đậu.
Tại âu thuyền này được 7 ngày.
Với tàu công suất 400 mã lực.
Chi phí cho mỗi chuyến ra khơi.
Trung bình hết hơn 60 triệu đồng.
Thế nhưng do bão.
Nên chuyến đánh bắt lần này.
Nhiều khả năng sẽ không được như mong đợi.
Sản lượng đánh bắt bị giảm.
Ảnh hưởng tới kinh tế gia đình.
Là vấn đề chung của các tàu cá tại đây.
Mình ra đây một tháng rồi.
Một tháng mà ra đây.
Cũng vừa đủ cái tổ.
Chứ còn có bão chạy vô lũ tổng không có nhiều.
Rồi mình đi tìm nơi trú ẩn.
Còn đợi qua bão mới đi.
Bây giờ mình mới lấy đá.
Lấy nguyên liệu chuẩn bị đồ qua bãi mình đi tiếp.
Giảm ví dụ như gió là mình chạy.
Nó thất bát nó không có chuẩn.
Dù mình muốn đi cái vùng đó.
Nó khai thác nó đạt.
Mà mình không làm được vùng đó.
Mình sợ gió.
Mình đi vùng khác thì nó thất thu.
Được 40%.
Nói đúng là hát cũng giảm.
Về kinh tế ngư dân ở đây.
Cũng thất thu.
Vì thời tiết bão tố nhiều quá.
So với những tháng trước.
Là cũng giảm 20-30%.
Từ cơn bão số 4.
Hồi trung tuần tháng 9.
Đến cơn bão số 6 vừa qua.
Nhờ việc cập nhật thông tin về tình hình bão lũ kịp thời.
Nên đa số các ngư dân đã.
Chủ động đưa tàu vào các điểm tránh trú trên biển.
Hạn chế thiệt hại xảy ra.
Nhưng nhiều cơn bão trong thời gian ngắn gần đây.
Khiến các ngư dân lo lắng.
Bởi chi phí cho mỗi lần ra khơi.
Là không hề nhỏ.
Khi nào tan vỡ.
Thì tôi sẽ ra khơi lại.
Nhưng mà tôi nghe cô bảo là.
Nó sẽ đổ bộ vào Quảng Ninh.
Và tiếp tục ở ngoài khơi.
Có thể có một cơn bão rất mạnh nữa.
Di chuyển vào đây.
Tôi không thể ra khơi được.
Kinh tế thì phải lo do tàu thuyền là.
Mình cũng phải đi vay nhà nước.
Rồi có gì đâu mình không.
Ghe nằm bờ là tiền lãi.
Rồi chi phí đi ra đi vô.
Này kia rất rất là tốt.
Có gì bão vô mình chống bão xong rồi.
Công việc gì đó mình làm xong rồi.
Mình sẽ mở chuyến khác.
Liên tục bị ảnh hưởng do bão trong thời gian gần đây.
Và đang tiếp tục có một cơn bão đang hình thành ngoài khơi.
Dù chưa biết cụ thể ngày nào có thể khởi hành cho chuyến đánh bắt mới.
Thế nhưng nhiều ngư dân tại đây đã và đang chuẩn bị ngư cụ.
Các đồ dùng cần thiết để sẵn sàng ra khơi khi bão tan.
Tiếp tục một chuyến đánh bắt mới trên ngư trường truyền thống.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
tối qua ngày mười tám tháng mười
Cần cẩu tháp bất ngờ đổ sập đè lên nóc nhà dân tại dự án chung cư cao tầng.
Tại đang thi công trên phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Sự việc xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 18 tháng 10.
Trong lúc thi công dự án tổ hợp dịch vụ thương mại căn hộ và bãi đậu xe tại số.

Cao hàng chục mét trên bất ngờ đổ ngang qua đường rồi đè lên số nhà 80 phố Thụy Khuê.
Thời điểm này, cẩu tháp đang thi công móng và tầng hầm dự án tổ hợp dịch vụ thương mại căn hộ và bãi đậu xe.
Theo người dân, thời điểm trên mật độ lưu thông trên phố này còn đông.
Khi chiếc cần cầu đổ xuống gây ra tiếng động lớn, gây hoảng hốt cho nhiều người dân.
Dự án tổ hợp dịch vụ thương mại căn hộ và bãi đậu xe tại 69 Thụy Khuê.
Có nhà thầu xây dựng là công ty cổ phần xây dựng và kinh doanh địa ốc Hòa Bình.
Dự án đang ở giai đoạn thi công móng và các tầng hầm.
Lực lượng chức năng hiện đang làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Công an huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam 5 đối tượng.
Gồm Đàm Quang Nghĩa, Phạm Văn Trường, Nguyễn Văn Phong, Nguyễn Văn Đạt và Dương Văn Tú.
Là nhân viên bảo vệ công ty BIM về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ việc xảy ra vào ngày 11 tháng 10.
Khi anh Lê Hoàng Sang Em trú tại huyện đảo Phú Quốc ra ngăn cản.
Không cho công ty BIM tiến hành san lấp mặt bằng khu vực dự án.
Tại ấp Đường Bào, xã Dương Tơ trên phần đất gia đình.
Với lý do đất chưa được bồi thường.
Khi thấy anh Sang Em tiếp cận xe cuốc.
Thì năm nhân viên bảo vệ này lao đến xô xát với anh Sang Em.
Khi anh Sang Em bỏ chạy vào nhà.
Thì bị năm đối tượng đuổi theo dùng hung khí tấn công.
Bốn người bạn của anh Sang Em đang nhậu trong nhà cũng bị tấn công.
Hậu quả làm anh Sang Em bị thương.
Còn bốn người bạn cũng bị thương phần mềm.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Phú Quốc điều tra làm rõ.
Trong khi đang làm nhiệm vụ.
Ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện và bắt quả tang một xe khách.
Đang vận chuyển hơn 300 kg sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra xe khách biển kiểm soát 43B 01274.
Do tài xế Hồ Ngọc Cường điều khiển.
Lực lượng công an đã thu 3 thùng xốp.
Được hơn 300 kg sản phẩm động vật.
là nội tạng châu bò.
Thời điểm kiểm tra, lái xe Hồ Ngọc Cường.
Không cung cấp được các giấy tờ thủ tục kiểm dịch liên quan.
Toàn bộ số sản phẩm động vật trên.
Đã được bàn giao cho phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xử lý theo thẩm quyền.
Cơ sở sản xuất giá đỗ tại thôn Hạ Thanh 1.
Xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Do ông Đỗ Quang Sĩ làm chủ.
Vừa bị phát hiện đã sử dụng hóa chất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong sản xuất giá đỗ. Qua kiểm tra.
Tại cơ sở sản xuất giá đỗ này.
Phát hiện 28 thùng nhựa.
Dung tích 20 lít một thùng.
Đựng giá đỗ đang trong quá trình sản xuất.
Kg giá đỗ thành phẩm vừa sản xuất.
Mươi kg đậu xanh nguyên liệu.
Và 6 ống hóa chất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở khai nhận đã sử dụng hóa chất không rõ xuất xứ.
Mua tại thành phố Tam Kỳ.
Để sản xuất giá đỗ.
Sau khi lấy mẫu giá đỗ và mẫu hóa chất kiểm nghiệm.
Cơ quan chức năng đã tổ chức tiêu hủy.
Kg giá đỗ sản xuất bằng hóa chất.
Không rõ nguồn gốc của cơ sở này.
Chiều qua tại Hà Nội.
Viện Kỹ thuật Hóa học, Sinh học và Tài liệu Nghiệp vụ.
Thuộc Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Đã tổ chức lễ ký quy chế phối hợp với.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Thuộc Tổng cục An ninh.
Trong công tác nghiên cứu chế tạo.
Quản lý sử dụng và chống làm giả.
Tài liệu bảo an phục vụ công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Theo đó, quy chế phối hợp.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác xuất nhập cảnh.
Kết hợp chặt chẽ, huy động sức mạnh tổng hợp.
Của hai đơn vị trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Góp phần nâng cao chất lượng.
Và hiệu quả hoạt động của mỗi đơn vị.
Quá trình phối hợp phải đảm bảo.
Chủ động, tích cực, chặt chẽ, hiệu quả.
Và theo quy trình về bảo mật.
Của nhà nước và Bộ Công an.
Định kỳ tổ chức đánh giá tình hình.
Kết quả thực hiện, phối hợp tháo gỡ.
Những khó khăn trong quá trình công tác.
Phát biểu tại lễ ký kết.
Hai bên nêu rõ.
Việc xây dựng và ký quy chế phối hợp.
Giữa hai đơn vị thuộc Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Và Tổng cục An ninh.
Nhằm chủ động phòng ngừa.
Kịp thời phát hiện các đối tượng sử dụng tài liệu xuất nhập cảnh giả.
Theo chức năng nhiệm vụ của từng bên.
Kịp thời đáp ứng nhiệm vụ đảm bảo.
An ninh trật tự trong tình hình mới.
Sáng qua tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an Việt Nam.
Đã phối hợp với Cục Phòng chống tệ nạn xã hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng với các đơn vị chức năng.
Tổ chức khai mạc chương trình hội thảo chia sẻ kinh nghiệm.
Và tập huấn về công tác điều trị cai nghiện.
Và phục hồi chức năng cho người nghiện ma túy.
Giữa Việt Nam và Lào.
Cho đoàn cán bộ gồm các đồng chí là cán bộ.
Làm công tác trong lĩnh vực điều trị nghiện ma túy của Lào.
Chương trình lần này một lần nữa thắt chặt hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Giữa các lực lượng phòng chống ma túy hai nước nói chung.
Và tạo điều kiện để cán bộ làm việc.
Trong lĩnh vực điều trị cai nghiện.
và phục hồi chức năng cho người nghiện ma túy.
Tìm hiểu những kinh nghiệm hay.
Và chỉ ra những khó khăn vướng mắc trong lĩnh vực này.
Đoàn đại biểu Lào đã cảm ơn.
Sự quan tâm đón tiếp chu đáo của phía Việt Nam.
Tin tưởng phía Việt Nam sẽ hỗ trợ.
Về các mặt trong công tác đấu tranh với tội phạm nói chung.
Hoạt động điều trị cai nghiện nói riêng.
Qua đó thể hiện tinh thần gắn bó, đoàn kết.
Giữa hai nước nói chung.
Và trong hoạt động đấu tranh với các loại tội phạm nói riêng.
Chiều qua, Hội Phụ nữ Văn phòng Bộ Công an.
Đã chủ trì phối hợp với Hội Phụ nữ.
Các đơn vị trực thuộc Bộ trưởng.
Tổ chức buổi sinh hoạt chính trị nhân kỷ niệm.
năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
hai mươi tháng mười năm một nghìn chín trăm bảy mươi
hai mươi tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Và 6 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Phát huy truyền thống người phụ nữ Việt Nam.
Các hội viên của Hội Phụ nữ trực thuộc Bộ trưởng.
Luôn ra sức học tập rèn luyện.
Nâng cao trình độ chính trị, chuyên môn nghiệp vụ.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tại buổi sinh hoạt, hội viên hội phụ nữ.
Các đơn vị trực thuộc Bộ trưởng đã trao đổi.
Đối thoại về chuyên đề bí quyết.
Để xây dựng và gìn giữ gia đình hạnh phúc.
Đây cũng là dịp để các chị em cùng nhau.
Chia sẻ những kinh nghiệm sống cũng như những.
Chuẩn mực đạo đức của người phụ nữ Việt Nam.
Trong thời đại mới, vận động chị em tiếp tục hưởng ứng.
Phong trào thi đua giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Phong trào phụ nữ tích cực học tập.
Lao động sáng tạo, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Gắn với việc học tập và làm theo tấm gương.
Đạo đức Hồ Chí Minh.
Chương trình tiếp tục với tiểu mục An toàn giao thông.
Sáng qua, một chiếc xe bồn lưu thông.
Với tốc độ cao trên xa lộ Hà Nội.
Đoạn qua quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bất ngờ bị mất lái.
Đâm hàng loạt giải phân cách giữa đường.
Khiến cho giao thông qua khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng.
Khoảng 5 giờ sáng, xe bồn biển số 51E03118.
Lưu thông trên xa lộ Hà Nội.
Hướng từ ngã tư Thủ Đức về trung tâm thành phố.
Khi vừa qua ngã tư MK.
Phường Trường Thọ, quận Thủ Đức.
Thì bất ngờ lao qua phải húc văng hàng loạt dải phân cách.
Sự cố làm những khối bê tông bay qua làn xe hai bánh.
Khiến nhiều người một phen hốt hoảng.
Tại hiện trường, đầu xe hư hỏng gãy trục.
Và bánh xe nổ tung.
Nhiều mét dải phân cách bị cày nát biến dạng.
Do sự cố xảy ra vào giờ cao điểm sáng.
Khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nhiều giờ liền.
Thông tin từ thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Qua kiểm tra các bến đò ngang trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã xử lý lập biên bản.
Đình chỉ hoạt động của hàng loạt các phương tiện đưa đò.
Không đảm bảo an toàn.
Đoàn kiểm tra liên ngành về trật tự an toàn.
Giao thông đường thủy nội địa tỉnh Quảng Ngãi.
Đã kiểm tra và lập biên bản đình chỉ.
Gần 50 phương tiện đưa đò.
Ở các bến đỏ ngang do vi phạm.
Các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Trong đó vi phạm chủ yếu là phương tiện đưa đò.
Không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Người lái đò không có chứng chỉ chuyên môn.
Các phương tiện đưa đò bị đình chỉ hoạt động.
Đã được giao lại cho chính quyền địa phương quản lý. Mới ăn.
Và yêu cầu quản lý chặt.
Không để những phương tiện này tiếp tục đưa ra hoạt động.
Vận tải khách qua lại trên sông.
Để đảm bảo tính mạng và tài sản cho người dân.
Tiếp tục phiên họp toàn thể.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Trong chiều ngày hôm qua.
Các đại biểu đã cho ý kiến vào báo cáo của Chính phủ.
Về nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông.
Báo cáo của chính phủ cho thấy.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên phạm vi cả nước.
Tiếp tục có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông tiếp tục giảm cả ba tiêu chí.
Số vụ, số người chết và số người bị thương.
Đây được cho là kết quả nổi bật.
trong chín tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Góp ý vào báo cáo.
Nhiều ý kiến thẳng thắn.
Chỉ rõ những tồn tại, hạn chế.
Mà trong báo cáo vẫn chưa đề cập rõ.
Đặc biệt là các dự án bot.
Mọc lên như nấm và đặt dấu hỏi lớn về tính minh bạch. BOT gì thực ra là nói là tiền của dân, còn xe của nhà nước đi ít lắm các đồng chí ạ. Tiền mà tiền ngân sách của nhà nước qua các xe biển số xanh đi ít lắm.
và đặt dấu hỏi lớn về tính bình bạch
Vấn đề ùn tắc giao thông.
Cũng được các đại biểu tập trung thảo luận.
Đã có nhiều giải pháp được đưa ra.
Tạo ý kiến trái chiều.
Song có ý kiến cho rằng.
Tại sao không hạn chế xây dựng?
Các tòa nhà trung cư cao tầng.
Ở trong nội thành.
Khi đây là một trong những tác nhân.
Gây cản trở giao thông.
Chúng ta thấy là cứ hở ra chỗ nào.
Là thấy là đã lên chung cư rồi.
Đã giao bán rồi.
Đi trên đường nội thành này.
thì chỗ nào mà thấy

Miếng đất đẹp là đã thấy có cái.
Có cái bao nhiêu cần cẩu vào đấy xây dựng rồi.
Và chung cư mọc lên rất nhiều, rất nhiều.
Trong khi đó ngoại thành.
Khi chúng ta mở rộng thủ đô ra cả Hà Nội.
Hà Tây thì chưa thấy là mở rộng ra phía Nam.
Phía Bắc, phía Tây.
Thì không thấy ra ai ở, bán ngoài.
Rất rẻ, không ai xây.
Nhưng mà nội thành thì vẫn cứ xây lên.
Công tác đăng kiểm phương tiện, công tác đào tạo sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe.
Hay kiểm soát tải trọng phương tiện.
Cũng là những nội dung mà các đại biểu tập trung thảo luận.
Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý khác.
Ngày hôm qua tại thị xã Bình Long.
Tỉnh Bình Phước, tuyến xe buýt chất lượng cao đầu tiên.
Đã chính thức khai trương.
Để phục vụ người dân đi lại trên tuyến quốc lộ 13.
Tuyến đường quốc lộ 13 đi qua tỉnh Bình Phước.
Từ cầu Tham Rớt.
Đến cửa khẩu Hoa Lư.
Có chiều dài 80 km.
Đây là tuyến đường đã và đang mở.
Nhiều khu công nghiệp, dịch vụ dọc tuyến.
Do đó, công ty cổ phần đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng Bình Phước.
Mở tuyến xe buýt chất lượng cao.
Nhằm phục vụ kết nối người dân và công nhân đi lại.
Tại các khu công nghiệp dịch vụ dọc tuyến.
Và vùng lân cận.
Với 11 chiếc xe được phục vụ theo phong cách hiện đại.
Như hệ thống wifi, thu vé tự động.
Hệ thống GPS.
Quản lý hành trình sẽ giúp người dân tham gia giao thông.
Trở nên thuận tiện theo phong cách hiện đại và an toàn nhất.
Tuyến xe buýt chất lượng cao.
Bắt đầu phục vụ người dân từ ngày 7 tháng 10.
Và phục vụ miễn phí đến ngày bảy tháng 11.
Thông tin từ Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Vietnam Airlines.
Do ảnh hưởng của bão Sarika.
Bão số 7.
Để đảm bảo an toàn.
Hãng sẽ không khai thác toàn bộ 14 chuyến bay đi.
Đến và đi từ Hải Phòng.
Trong ngày hôm nay 19 tháng 10.
Để hỗ trợ hành khách bị ảnh hưởng.
Vietnam Airlines sẽ miễn phí chuyển đổi hành trình.
Đến và đi từ Hải Phòng.
Sang đến và đi từ Hà Nội.
trong ngày mười chín tháng mười
Hãng cũng đang theo dõi tình hình thực tế.
Để lên phương án bay bù.
Và sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Bên cạnh Hải Phòng.
Vietnam Airlines khuyến nghị hành khách.
Đang có kế hoạch đến và đi Hà Nội.
Thanh Hóa trong thời gian này.
Nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết.
Để chủ động trong lịch trình đi lại của mình.
bốn mươi bảy là số vụ tai nạn giao thông đường bộ
Xảy ra trên toàn quốc.
Trong ngày 18 tháng 10.